Công an tỉnh Phú Yên vừa phát hiện bắt giữ 30 tấn đường kính trắng có nguồn gốc từ nước ngoài nhưng không có nhãn phụ tiếng Việt.
Tấn đường được vận chuyển trên xe tải mang biển kiểm soát 75C 02729 do Đỗ Ngọc Quan.
Trú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển từ tỉnh Quảng Trị về Ninh Thuận để tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng chỉ xuất trình được hóa đơn bán hàng, nhưng trên bao bì không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Đây là vụ mua bán vận chuyển đường kính trắng thứ hai qua tỉnh Phú Yên kể từ đầu tháng 10 đến nay bị lực lượng chức năng bắt giữ.